Bộ trưởng Tô Lâm chân thành cảm ơn về sự quan tâm giúp đỡ hỗ trợ của Hàn Quốc trên các lĩnh vực y tế, giáo dục, văn hóa, an ninh và các dự án phát triển kinh tế đã có tác động tích cực đến sự phát triển của Việt Nam trong thời gian qua.
Đồng thời mong muốn trên cương vị công tác của mình, Đại sứ Lee Hyuk sẽ là cầu nối giữa Việt Nam và Hàn Quốc để hai nước cùng hoàn thành mục tiêu chung là duy trì ổn định, hòa bình trong khu vực.
Trong thời gian tiếp theo, đồng chí Bộ trưởng mong rằng Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan hữu quan Hàn Quốc sẽ tiếp tục phối hợp trong các lĩnh vực phòng cháy chữa cháy, kỹ thuật, nghiệp vụ hình sự, an ninh mạng.
Bộ Công an Việt Nam cũng sẽ làm hết sức mình để bảo đảm an ninh an toàn cho các doanh nghiệp, công dân của Hàn Quốc đang sinh sống và làm việc tại Việt Nam, góp phần quan trọng vào công cuộc đảm bảo an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội của mỗi nước.
Cũng trong chiều ngày hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an do đồng chí Trung tướng Bùi Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã thăm và làm việc với lãnh đạo tỉnh Hưng Yên về nội dung phát triển quỹ đất quốc phòng an ninh cho Bộ Công an.
Đồng chí Nguyễn Văn Phóng, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên đã tiếp và làm việc với đoàn.
Tại buổi làm việc, đồng chí Thứ trưởng đã đề nghị với lãnh đạo tỉnh Hưng Yên xem xét tạo điều kiện cho Bộ Công an quỹ đất để xây dựng Học viện Hậu cần Kỹ thuật, khu nhà ở cho tướng lĩnh, công ty may cùng một số hạng mục liên quan.
Qua công tác khảo sát và căn cứ vào nhu cầu tình hình thực tế, đồng chí Thứ trưởng đề nghị về lãnh đạo tỉnh quy hoạch cho Bộ Công an một khu đất thuộc huyện Văn Giang.
Sau khi nghe đại diện Sở Tài nguyên và Môi trường, Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh báo cáo về quỹ đất và các dự án đầu tư trên địa bàn huyện Văn Giang, đồng chí Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên đã đồng ý phê duyệt cho Bộ Công an khu đất thuộc hai xã Long Hưng và Tân Tiến của huyện Văn Giang có tổng diện tích khoảng 80 ha để xây dựng các hạng mục công trình đã dự kiến.